Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Tòa án Nhân dân tối cao.
Theo báo cáo của Tòa án Nhân dân tối cao, trong 9 tháng từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 6 năm 2015.
Các tòa án đã giải quyết 280.779 vụ án các loại trong tổng số 377.887 vụ án đã thụ lý.
Đạt tỷ lệ 74,3%, số vụ án còn lại hầu hết còn trong thời gian giải quyết theo quy định của pháp luật.
Về cơ bản, việc xét xử các vụ án hình sự đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Chưa phát hiện trường hợp nào kết án oan người không có tội, hình phạt mà tòa án áp dụng đối với các bị cáo.
Đảm bảo tương xứng với tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo.
Đáp ứng được yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình hiện nay.
Các vụ án lớn, trọng điểm, phức tạp được dư luận xã hội quan tâm đều có sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa các cơ quan tiến hành tố tụng trong quá trình giải quyết trên cơ sở quy định của pháp luật.
Việc giải quyết đảm bảo kịp thời, đúng pháp luật được dư luận đồng tình.
Thay mặt đoàn công tác cải cách tư pháp Trung ương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương Tòa án Nhân dân các cấp.
Đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ, kế hoạch đề ra.
Chủ tịch nước cho rằng tòa án là nơi thể hiện sâu sắc nhất bản chất của chế độ ta.
Là biểu tượng của nền công lý nước nhà, là tòa án của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân phục vụ.
Do vậy, Tòa án Nhân dân các cấp cần tập trung đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng xét xử, giải quyết các loại án.
Nhất là các vụ án kinh tế, tham nhũng, bảo đảm xét xử nghiêm minh, không bỏ lọt tội phạm.
Không để oan sai gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
chủ tịch nước cho rằng tòa án nhân dân các cấp cần tập trung đẩy nhanh tiến độ nâng cao chất lượng xét xử giải quyết các loại án

Công chức, viên chức tòa án nhân dân các cấp trong sạch vững mạnh trên cả ba phương diện, bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Kỹ năng xét xử và kiến thức xã hội, cùng tinh thần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân.